Thành phố Huế cũng đang ngập tràn sắc hoa chào đón Tết Kỷ Hợi với đa dạng kiểu dáng, màu sắc và chủng loại.
Gấp rút chuẩn bị đón một năm mới, nhiều gia đình đã bắt đầu xuống phố, ra chợ, chọn mua những cành hoa, cành đào, chậu quất thật đẹp để đón Tết.
Cũng như mọi năm, chợ hoa được coi như là món ăn không thể thiếu trong bữa tiệc của ngày giáp Tết.
Đi dọc những tuyến đường Hùng Vương, Trần Hưng Đạo, Nguyễn Tất Thành, những rừng hoa đủ màu sắc đẹp đến nức lòng người đang được bày bán và trải dài trên khắp các tuyến đường.
Năm nay, thu hút nhiều người quan tâm nhất đó là chợ mai và quất cảnh, với đa dạng về giá và thế, những gốc mai vàng xứ Huế trăm tuổi khoe dáng và thể hiện đẳng cấp riêng.
Mỗi chậu hoa cảnh từ 1 đến 2 nhánh, bình quân giá từ 100 đến 250 nghìn đồng, được nhiều người lựa chọn về trang trí thêm cho sắc xuân của gia đình.
Để chào đón Tết Kỷ Hợi năm 2019.
Giao thừa năm nay, Thừa Thiên Huế sẽ bắn pháo hoa tầm cao tại thành phố Huế 1.000 quả và tại thị xã Hương Trà 500 quả.